Bộ Giao thông Vận tải vừa đề nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét cho phép thực hiện điều chỉnh mức giá dịch vụ sử dụng đường bộ của các dự án BOT đang khai thác theo đúng lộ trình tăng giá đã ký kết với nhà đầu tư để hoàn vốn cho các dự án.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã nhận được đề xuất của một số nhà đầu tư đề nghị tăng phí theo hợp đồng, trong đó nêu rõ nếu không được tăng phí đúng lộ trình, các dự án có nguy cơ bị đổ vỡ phương án tài chính, kéo dài thời gian hoàn vốn, phát sinh nợ xấu cho ngân hàng.
Ảnh hưởng đến môi trường đầu tư. Theo Bộ Giao thông Vận tải, tính đến hết năm 2019, có 37 dự án phải tăng phí theo hợp đồng BOT. Năm 2020 có 10 dự án, năm 2021 có 2 dự án. Các dự án còn lại cơ bản tăng phí sau năm 2021.
Việc xem xét tăng phí được đặt ra sau gần 4 năm Chính phủ ban hành nghị quyết số 35 NQCP về hỗ trợ doanh nghiệp phát triển đến năm 2020, trong đó chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải tạm thời không tăng phí BOT.
Và giãn thời gian thu phí tối đa đối với các dự án BOT để giảm gánh nặng chi phí vận tải cho doanh nghiệp.